Hải quân Đức đã cử tàu khu trục phòng không Hessen tham gia sứ mệnh hải quân của Liên minh châu Âu EU tại Biển Đỏ.
Sứ mệnh dự kiến được tiến hành từ giữa tháng này nhằm bảo vệ các tàu thương mại trước các cuộc tấn công của lực lượng Houthi ở Yemen.
Tham mưu trưởng Hải quân Đức cho hay tình hình bất ổn an ninh ở Biển Đỏ đã gây ra tình trạng ách tắc nguồn cung và buộc một số công ty phải ngừng sản xuất.
Trong khi đó, hiện hơn 90% hàng hóa đến châu Âu và Đức được vận chuyển bằng đường biển.
Tàu Hessen đã rời cảng Wilhelmshaven để di chuyển đến Biển Đỏ.
Tuy nhiên, sự tham gia của tàu hải quân này vào sứ mệnh của EU vẫn cần sự chấp thuận của Liên minh cũng như của Quốc hội Đức vào cuối tháng 2.
Tàu Hessen được trang bị hệ thống phòng không hiện đại, trong đó có hệ thống radar có thể phát hiện mục tiêu trong phạm vi lên đến 400 km.
Cùng với tên lửa có thể bắn hạ các mục tiêu như là tên lửa đạn đạo và máy bay không người lái trong phạm vi hơn 160 km.
Ủy ban về quyền trẻ em của Liên Hợp Quốc đã kêu gọi hỗ trợ tâm lý.
Cho những trẻ em bị tổn thương bởi bạo lực ở dải Gaza, bờ Tây và các khu vực khác.
Đồng thời cho biết sẽ tiến hành đánh giá cách đối xử với trẻ em.
Bà Ann Skelton, Chủ tịch Ủy ban nhấn mạnh rằng quyền của trẻ em đang bị vi phạm nghiêm trọng ở mức độ hiếm thấy trong lịch sử.
Bà kêu gọi hỗ trợ tâm lý nhiều cho trẻ em và gia đình các em để giảm bớt tác động đau thương và lâu dài của chiến tranh.
Bao gồm cả trẻ em Israel và những người có thành viên gia đình bị bắt cóc làm con tin.
Trong một thông báo tuần trước,
Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF ước tính gần như tất cả trẻ em ở Gaza, khoảng hơn 1 triệu em, cần được hỗ trợ về sức khỏe tâm thần.
Thông báo nhấn mạnh cách duy nhất để cung cấp hỗ trợ về sức khỏe tâm thần và tâm lý trên quy mô lớn là Hamas và Israel đạt được một lệnh ngừng bắn.
Về vấn đề trên, bà Skelton kêu gọi thúc đẩy cuộc đối thoại dự kiến về các vấn đề liên quan tới trẻ em ở dải Gaza.
Và bày tỏ quan ngại về điều kiện sống của trẻ em ở khu vực bờ Tây.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky.
Đã công bố quyết định thay thế Tổng tư lệnh quân đội Valery Zaluzhny với lý do đã đến lúc cần phải thay đổi lãnh đạo quân sự để tiếp tục đương đầu trong cuộc xung đột với Nga.
Trong nhiều ngày qua đã rộ lên đồn đoán rằng ông Zelensky đang xem xét cách chức vị tổng tư lệnh quân đội nổi tiếng đã chỉ đạo quân đội Ukraine trong cuộc chiến với Nga kể từ tháng 2 năm 2022.
Thượng tướng Oleksandr Syrskyi, tư lệnh lục quân Ukraine từ năm 2019 đến nay, đã được thăng chức tổng tư lệnh thay cho tướng Zelensky.
Cuộc cải tổ quân đội diễn ra vào thời điểm khó khăn đối với Ukraine trên chiến trường, khi lực lượng của nước này đang phải đối mặt với tình trạng thiếu đạn dược trầm trọng.
Cũng theo Tổng thống Ukraine, quân đội nước này cần phải thay đổi ngay lập tức với cách tiếp cận mới về huy động binh sĩ.
Lầu Năm Góc khẳng định Mỹ tôn trọng quyết định của Tổng thống Ukraine và cam kết sẵn sàng làm việc với Tổng tư lệnh quân đội mới của Ukraine.
Chính phủ Phần Lan sẽ gia hạn việc đóng các cửa khẩu biên giới với Nga cho đến ngày 14 tháng 4 tới đây.
Nhằm ngăn chặn dòng người tị nạn và di cư bất hợp pháp vào nước này.
Theo Bộ Nội vụ Phần Lan, chính quyền Phần Lan có bằng chứng cho thấy sẽ có thêm nhiều người di cư đến Phần Lan từ Nga nếu chính phủ nước này kết thúc việc đóng cửa biên giới.
Chính phủ Phần Lan đã đóng cửa toàn bộ các cửa khẩu biên giới phía đông với Nga kể từ giữa tháng 12 năm 2023.
Nga đã phản đối quyết định của Phần Lan, cho rằng Helsinki đã vi phạm quyền và lợi ích của người dân Phần Lan cũng như người Nga.
Lực lượng biên phòng Phần Lan cho biết kể từ tháng 8 đến tháng 12 năm 2023.
Đã có tổng cộng 1.323 người xin tị nạn ở Phần Lan đến từ biên giới phía đông của nước này.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình khẳng định Trung Quốc sẵn sàng hợp tác với Nga để đảm bảo hệ thống quản trị toàn cầu trở nên công bằng và hợp lý hơn.
Trong cuộc điện đàm với Tổng thống Nga Vladimir Putin, ông Tập Cận Bình cũng cam kết tăng cường phối hợp với Nga tại các tổ chức quốc tế và diễn đàn đa phương.
Thực hiện chủ nghĩa đa phương thực chất, ủng hộ một thế giới đa cực bình đẳng.
Trật tự và toàn cầu hóa kinh tế mang lại lợi ích cho tất cả mọi người.
Năm 2024 đánh dấu kỷ niệm 75 năm Trung Quốc và Nga thiết lập quan hệ ngoại giao.
Vào tháng 11 năm 2023, phát biểu tại diễn đàn đối thoại Đảng nước Nga Thống nhất và Đảng Cộng sản Trung Quốc lần thứ 10 diễn ra ở thủ đô Moscow của Liên bang Nga.
Chủ tịch Tập Cận Bình khẳng định Trung Quốc sẵn sàng cùng với Nga phát triển quan hệ song phương vững chắc theo tinh thần láng giềng thân thiện lâu dài, hợp tác chiến lược toàn diện.
Philippines đang tiếp tục tìm kiếm những người mất tích sau vụ lở đất xảy ra tại một tỉnh ở miền nam của nước này.
Chôn vùi nhiều nhà cửa, hai xe buýt và khiến ít nhất 11 người thiệt mạng, 31 người khác bị thương.
Giới chức Philippines cho biết số người mất tích trong vụ lở đất đã tăng hơn gấp đôi từ 48 lên 110 trường hợp và có hơn 1.150 gia đình phải đi sơ tán.
Ngoài ra, vụ lở đất phá hủy nhiều nhà cửa, chôn vùi hai xe buýt và một xe jeep dùng để chở công nhân mỏ vàng.
Nhiều tuyến đường trong khu vực vẫn bị chia cắt do lở đất.
Trong khi mạng lưới viễn thông bị cắt đứt.
Vụ lở đất xảy ra vào đêm ngày 6 tháng 2 tại làng đào vàng trên vùng núi Mindanao miền nam của Philippines do mưa lớn liên tục trút xuống.
Cơ quan thảm họa quốc gia Philippines cho biết ít nhất 16 người đã thiệt mạng do lở đất và lũ lụt tại khu vực này vào tuần trước.
Thưa quý vị, nhiều quốc gia châu Á như là Trung Quốc, Singapore, Malaysia, Thái Lan và cộng đồng người châu Á ở các nước.
Đang trang hoàng chuẩn bị đón Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024 với sắc đỏ chủ đạo tràn ngập.
Các phố phường, người dân tất bật mua sắm trong khi nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật được tổ chức khiến cho không khí thêm vui tươi và rộn ràng.
Đến Phật Quang Sơn Đông, thiền tự ở thị trấn ven biển Jenjarom, Malaysia.
Khách tham quan không khỏi choáng ngợp khi đứng trước mô hình con rồng khổng lồ với hình dạng uốn lượn.
Trong khuôn viên chùa cũng trưng bày nhiều chiếc đèn lồng khác.
Mỗi năm, ngôi chùa này trang trí đón Tết Nguyên đán theo một chủ đề khác nhau dựa trên linh vật đại diện của từng năm.
Trang trí năm nay là đẹp nhất, tôi chưa từng thấy có nhiều đèn lồng rực rỡ như thế này.
Và mô hình rồng thì vô cùng ấn tượng với màu sắc sống động.
Rất hoành tráng, con rồng tượng trưng cho sự thịnh vượng và là một năm tuyệt vời cho tất cả mọi người.
Tại Singapore, dấu ấn năm rồng tỏa sáng cùng triển lãm hoa mang chủ đề Giấc mơ thược dược và River Hongbao.
Lễ hội lớn nhất năm.
Tổ chức vào dịp Tết Nguyên đán. Dự kiến đến cuối tháng này cũng sẽ diễn ra các cuộc diễu hành đường phố Chingay.
Và nhiều hoạt động vui chơi trên đảo Sentosa.
Tại Thái Lan, trung tâm mua sắm Siam Paragon ở thủ đô Bangkok cũng được trang hoàng rực rỡ đón Tết Nguyên đán.
Người dân đến đây đều tỏ ra háo hức với màn biểu diễn múa rồng cùng sự xuất hiện của diễn viên Trung Quốc Lâm Nhất.
Hôm nay tôi đã có một trải nghiệm tuyệt vời. Khách mời thật đẹp trai và cũng rất tài năng.
Trong khi đó, để chào đón năm mới Giáp Thìn, các nghệ sĩ từ 12 thành phố của 9 quốc gia trên khắp thế giới mới đây.
Đã cùng nhau hòa tấu một bản nhạc truyền thống của Trung Quốc có tên là Long Đằng Hồ Diện.
Bản nhạc là sự hòa trộn ăn ý giữa các nhạc cụ phương Đông và phương Tây.
Tạo nên những giai điệu âm thanh sôi nổi để đón chào năm mới Giáp Thìn trong tâm thế hào hứng, tích cực.
Hòa chung không khí với một số nước châu Á, tại Sydney, Bưu điện Australia đã cho ra mắt ba con tem rồng độc đáo.
Với màu vàng và đỏ nổi bật, kèm theo tem 12 con giáp được tạo hình.
Những con tem không chỉ tượng trưng cho sự may mắn mà còn thể hiện sức mạnh và quyền lực của rồng trong văn hóa Á Đông.
Và thưa quý vị, Tết âm lịch là dịp lễ náo nhiệt nhất, hoành tráng nhất và trịnh trọng nhất đối với tất cả người dân Trung Quốc.
Tết cổ truyền thì người Trung Quốc gọi là Xuân Tiết, có bề dày lịch sử với nội hàm văn hóa đa dạng và phong phú.
Năm nay thì không khí đón Tết tại Trung Quốc càng đặc biệt hơn.
Khi lần đầu tiên Tết trở thành ngày nghỉ của Liên Hợp Quốc, khẳng định sự công nhận của cộng đồng quốc tế đối với văn hóa cổ truyền Á Đông.
Và cũng bởi năm nay là năm con rồng, mang hình tượng linh vật thiêng liêng trong 12 con giáp, tượng trưng cho sức mạnh, quyền uy, phú quý và thịnh vượng.
Vì thế mà nhiều mong ước đã được gửi gắm, mong cho một năm mới khởi sắc hơn.
Quý vị sẽ cùng chúng tôi đến với không khí này trong phần cuối của bản tin ngày hôm nay, bản tin an ninh thế giới cuối cùng của năm Quý Mão.
Những ngày trước Tết Nguyên đán, hàng loạt hoạt động lễ hội đã được tổ chức tại khắp các địa phương trên cả nước.
Tại làng Hefangu, cách thủ đô Bắc Kinh 80 km, một buổi trình diễn múa rồng đã diễn ra hết sức sôi động.
Những vũ công trong trang phục truyền thống hòa mình cùng những tiếng trống, tiếng chiêng rộn rã.
Ngoài ra, những món ăn Tết truyền thống của người dân Trung Quốc cũng được chuẩn bị.
Để du khách thưởng thức.
Năm mới có ý nghĩa là thời điểm hạnh phúc, chúng tôi thêm một tuổi nữa.
Hôm nay chúng tôi cùng ăn ngon mặc đẹp đón Tết và chúng tôi cũng rất vui mừng khi được mọi người chào đón trong buổi biểu diễn hôm nay.
Sắm Tết là một hoạt động không thể thiếu của người dân Trung Quốc.
Tại thủ đô Bắc Kinh, người dân tấp nập đi mua sắm tại các khu chợ truyền thống để trang hoàng nhà cửa.
Những đồ trang trí mang hình dạng con rồng, biểu tượng của con giáp năm nay, được bày bán tại mọi cửa hàng.
Trong khi đường phố Trung Quốc cũng được thắp sáng bằng những chiếc đèn lồng khổng lồ để chào đón năm mới Giáp Thìn.
Năm ngoái mọi việc khá suôn sẻ với tôi, những đứa cháu của tôi đều lớn khôn và khỏe mạnh.
Tôi hy vọng năm nay sẽ bình an và mọi người đều mạnh khỏe.
Con rồng luôn có ý nghĩa đặc biệt trong văn hóa Á Đông.
Năm Rồng luôn mang ý nghĩa quan trọng, đó là sự tiếp nối của tổ tiên.
Bởi chúng tôi luôn nghĩ rằng mình là con cháu của.

Rồng trong văn hóa Trung Quốc tượng trưng cho sự may mắn và sức mạnh lớn lao.
Theo các chuyên gia, đó là lý do giải thích tại sao trong số 12 con giáp.
Năm rồng thường được nhiều người dân yêu thích nhất.
Rồng hội tụ các loại đức tính và những hình ảnh gắn với con rồng luôn mang ý nghĩa tốt đẹp.
Rồng có mặt khắp nơi và hoàn toàn linh hoạt.
Đồng thời con rồng cũng được kết nối với thiên hoàng và các vị thần, vì nó là biểu tượng của hoàng đế.
Nó chứa đựng nhiều ý nghĩa đẹp đẽ và những lời chúc tốt đẹp. 无所不在， 无所不能， 又是。
Rồng cũng là con vật thần thoại duy nhất trong số 12 con giáp.
Có sự hiện diện đáng chú ý trong văn hóa Trung Quốc.
Không giống như con rồng hung dữ trong văn hóa phương Tây.
Rồng Trung Quốc từ lâu đã là đại diện cho quyền lực, công lý, sự linh hoạt và cao thượng.
Và luôn được coi là biểu tượng của dân tộc Trung Hoa.
Tôi hy vọng năm mới Giáp Thìn sẽ xua tan những điều không may mắn.
Năm mới sẽ là khởi đầu mới với tất cả chúng ta.
不好的一面。
Con rồng là một con giáp huyền thoại và luôn mang ý nghĩa tốt đẹp trong văn hóa của chúng tôi.
Tôi cầu mong cho một năm mới hòa bình và hy vọng mọi người đều thịnh vượng.
Và đạt được mọi ước nguyện trong năm con rồng.
Với người dân Trung Quốc, năm mới là dịp vũ trụ mở ra.
Đây là thời điểm của sự phục sinh.
Vì vậy năm con rồng mang đến ý nghĩa tươi sáng cho nhiều người.
Khi đây là con vật mang tính thần thoại và tượng trưng cho sức mạnh.
Ngày mai mùng 10 tháng 2 là ngày mùng 1 Tết.
Thời điểm thế giới bước sang năm mới Giáp Thìn.
Khi dịch Covid đi qua, các chương trình biểu diễn và lễ hội dân gian.
Sẽ được tổ chức đầy đủ tại nhiều vùng miền trên khắp cả nước.
Ước tính, kỷ lục di chuyển 9 tỷ chuyến đi sẽ được diễn ra tại Trung Quốc trong dịp nghỉ Tết năm nay.